Thông tin từ bác sĩ Hoàng Hồng, phụ trách khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Thời gian gần đây, khoa thường xuyên phải tiếp nhận và cấp cứu cho các trường hợp tai biến do làm đẹp ở các cơ sở không được cấp phép.
Và không được thực hiện bởi những người có chuyên môn y tế, dẫn đến nhiều biến chứng nguy hiểm.
Có bệnh nhân hút mỡ cơ sở không uy tín, bị chọc vào phổi, bị chọc vào gan phải cấp cứu tại bệnh viện.
Bị tổn thương thủng ruột gây viêm phúc mạc. Có bệnh nhân bị tắc mạch não gây thất ngôn liệt nửa người.
Hoại tử cân cơ da thành bụng, tắc mạch phổi, cơ quan nội tạng, thậm chí tử vong.
Đặc biệt, mới đây, khoa đã tiếp nhận một bệnh nhân nữ bị hoại tử da vùng rốn và thắt lưng trái.
Sau khi hút mỡ bụng, cắt sẹo tại một spa ở Thanh Hóa.
Cụ thể, bác sĩ Hồng cho biết bệnh nhân nữ 42 tuổi ở Thanh Hóa nhập viện vì hoại tử rốn.
Da vùng rốn và thắt lưng trái, thượng vị sau khi đi hút mỡ, cắt sẹo tại một spa.
Theo lời kể của bệnh nhân, ngày 29 tháng 3, chị đến làm đẹp tại một spa mà chị biết đến qua mạng xã hội.
Và được họ tư vấn qua mạng.
Sau mổ, vùng bụng bệnh nhân xuất hiện tình trạng bầm tím nhiều, da tím dần.
Bệnh nhân vào một bệnh viện tư nhân ở địa phương để điều trị.
Sau đó chuyển sang Bệnh viện tỉnh Thanh Hóa và được chăm sóc theo dõi vết thương, không can thiệp ngoại khoa.
Sau đó bệnh nhân xin chuyển lên Bệnh viện Đại học Y Hà Nội vào ngày 15 tháng 4.
Với tình trạng hoại tử rốn, da vùng rốn và thắt lưng trái thương vị.
Sau khi chụp cắt lớp vi tính bụng cho thấy.
Bệnh nhân bị thâm nhiễm tổ chức dưới da lan tỏa vùng bụng và hạ sườn hai bên.
Ổ tụ dịch dưới da vùng bụng hai bên.
Bác sĩ Hoàng Hồng cho biết tình trạng bệnh nhân hiện tại tương đối phức tạp.
Da bụng, rốn và cung quanh rốn bị hoại tử rộng, tình trạng nhiễm trùng nhiễm độc.
Các bác sĩ điều trị kháng sinh, theo dõi, chăm sóc sát sao, nâng cao thể trạng cho chị.
Nếu toàn trạng bệnh nhân ổn định sẽ tiến hành cắt lọc hết phần da bị hoại tử.
Sau đó tính phương án phục hồi lại da, cân cơ thành bụng cũng như rốn của bệnh nhân.
Nếu bệnh nhân bị hoại tử như thế này mà không được điều trị kịp thời.
Có thể bị nhiễm trùng nặng, đe dọa đến tính mạng.
Theo các bác sĩ, hút mỡ là một thủ thuật thẩm mỹ loại bỏ chất béo.
Mà bạn dường như không thể loại bỏ được thông qua chế độ ăn uống và tập thể dục.
Bác sĩ phẫu thuật thẩm mỹ hoặc da liễu thường thực hiện quy trình trên hông.
Bụng, đùi, mông, lưng, cánh tay và dưới cằm hoặc mặt của bạn để cải thiện hình dạng.
Nhưng hút mỡ cũng có thể được thực hiện với các phẫu thuật thẩm mỹ khác.
Bao gồm nâng cơ, thu nhỏ ngực và thu gọn bụng.
Tuy nhiên, đi kèm đó là những rủi ro, vì vậy bạn cần có sức khỏe tốt trước khi thực hiện.
Các bác sĩ không khuyên bạn nên thực hiện thủ thuật này nếu có vấn đề về sức khỏe với lưu lượng máu.
Hoặc mắc bệnh tim, tiểu đường hoặc hệ thống miễn dịch kém.
Nếu quyết định tiến hành hút mỡ, bác sĩ phẫu thuật sẽ hướng dẫn bạn cách chuẩn bị.
Có thể bao gồm chế độ ăn kiêng và hạn chế rượu.
Nói với bác sĩ phẫu thuật về bất kỳ loại dị ứng nào bạn mắc phải và bất kỳ loại thuốc nào bạn dùng.
Bao gồm cả chất bổ sung, không kê đơn và thảo dược.
Họ có thể khuyên bạn dừng một số thuốc như là thuốc làm loãng máu và một số thuốc giảm đau vài tuần trước khi phẫu thuật.
Chỉ có một số kỹ thuật hút mỡ khác nhau, nhưng điểm chung của chúng là sử dụng một ống mỏng.
Được gọi là ống thông, được kết nối với chân không để hút mỡ ra khỏi cơ thể bạn.
Như hút mỡ bằng tia sáng, hút mỡ hỗ trợ bằng sóng siêu âm, hút mỡ có hỗ trợ bằng laser.
Bạn có thể không phải ở lại bệnh viện tùy thuộc vào loại phẫu thuật mà bạn đã trải qua.
Nhưng có thể bị bầm tím, sưng tấy và đau nhức trong ít nhất vài tuần.
Bác sĩ phẫu thuật có thể yêu cầu bạn mặc quần áo ép trong 1 đến 2 tháng sau khi phẫu thuật để kiểm soát sưng.
Bạn cũng có thể phải dùng một số loại thuốc kháng sinh để ngăn ngừa nhiễm trùng.
Hầu hết mọi người có thể trở lại làm việc trong vòng vài ngày và trở lại hoạt động bình thường trong vòng 2 tuần.
Nhưng mỗi người đều khác nhau, các tế bào mỡ được loại bỏ vĩnh viễn trong quá trình hút mỡ.
Nhưng bạn có thể tăng cân trở lại với các tế bào mỡ mới thường đi đến các vùng khác nhau trên cơ thể.
Để giữ được vóc dáng mới sau khi phẫu thuật, hãy tuân thủ theo chế độ ăn uống bao gồm nhiều protein nạc.
Trái cây và rau quả, ngũ cốc nguyên hạt và sữa ít béo và tập thể dục thường xuyên.